Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng có bài viết.
Đảng vững mạnh, đất nước phát triển, dân tộc trường tồn.
Khẳng định và phân tích sâu sắc truyền thống vẻ vang của Đảng ta được vun đắp suốt 89 năm qua.
Đồng thời cần tiếp tục gìn giữ và phát huy trong giai đoạn cách mạng mới.
Bài viết nêu bật những thành tựu của đất nước năm 2000.
Nhìn lại 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Nhất là về phát triển kinh tế xã hội, xây dựng chỉnh đốn Đảng, phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp ngang tầm nhiệm vụ, chủ động tích cực hội nhập quốc tế.
Một số nhiệm vụ trọng tâm năm 2015.
Toàn văn bài viết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 2.
Vé xe khách, máy bay vẫn còn là bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Trưởng phòng Quản lý Vận tải đường bộ Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết.
Tính đến ngày 30 tháng 1, vẫn còn tổng cộng là 627.433 vé xe khách tại 4 bến xe.
Miền Đông, miền Tây, An Sương và Ngã Tư Ga.
Đối với các tuyến đường có cự ly vận chuyển xa về các tỉnh miền Trung như Quy Nhơn, Bình Định.
Tuy Hòa, Phú Yên, đến thời điểm hiện tại vé giường nằm gần như đã hết.
Còn lại hơn 215.500 vé ghế ngồi.
Không chỉ các hãng xe bổ sung phương tiện, ngành giao thông thành phố còn dự phòng 2.400 phù hiệu xe.
chạy tuyến cố định cho các phương tiện
Các phương tiện tăng cường giải tỏa khách tại các bến xe liên tỉnh.
Đồng thời điều động xe buýt hỗ trợ trong trường hợp cần thiết.
Những ngày này trong niềm vui hân hoan đón Tết Nguyên đán, nhịp sống như nhanh hơn.
Tuy nhiên, dù có rất nhiều mảng sáng, có những điểm tích cực trong bức tranh toàn cảnh đón Tết Nguyên đán.
Thì vẫn còn tồn tại những mảng không đẹp.
Gìn giữ giá trị văn hóa và sức sống Tết cổ truyền là nội dung chính của bài viết được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Nhiều người khi đi cúng bái đền chùa lại giải tiền lẻ lung tung, đốt vàng mã khói lửa mịt mù.
Có lễ hội được tổ chức đậm chất mê tín, lệch chuẩn nhằm trục lợi.
Nhiều người sửa sang, dọn dẹp, trang hoàng nhà cửa cho thật đẹp cho ngày Tết.
Nhưng lại mang rác ra vứt bừa bãi nơi công cộng.
Nhiều người muốn có những ngày Tết thư thả, vui vẻ.
Nhưng chọn cách chơi cờ bạc, tụ tập nhậu nhẹt đến mức tiêu hao tiền bạc và sức khỏe.
Có người vội vàng về sum họp gia đình ngày Tết nhưng rồi phải mất mạng vì phóng nhanh vượt ẩu.
Việc đón Tết văn hóa, vui tươi, lành mạnh, an toàn và tiết kiệm phải là phương châm được thể hiện nhuần nhuyễn.
Ở tất cả các cấp, các ngành, địa phương và từng cán bộ đảng viên.
Cùng với việc chăm lo cho người dân đón Tết, cả hệ thống chính trị cần quan tâm tuyên truyền, vận động.
Chấn chỉnh những quan niệm và cách hành xử lệch chuẩn giá trị trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đang xây dựng sàn giao dịch hoa chất lượng cao.
Sàn giao dịch có mở kênh đấu giá từ xa thông qua thương mại điện tử.
Để những nhà phân phối hoa nước ngoài có thể đặt mua từ xa.
Con đường thành vựa hoa châu Á là nhan đề bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Năm qua, Đà Lạt có hơn 300 triệu cành hoa xuất khẩu, chiếm 10% sản lượng hoa của Đà Lạt.
Năm 2018, vùng hoa Đà Lạt thu về 36 triệu đô la Mỹ từ xuất khẩu hoa.
Tuy nhiên, thương mại quốc tế là một lĩnh vực chuyên biệt, người sản xuất ở Việt Nam còn thiếu nhiều yếu tố.
Người trồng hoa nên làm tốt nhất khâu sản xuất.
Ở mảng thương mại thì nên liên kết cùng các đơn vị đang có ưu thế thương mại ở thị trường mình dự tính xuất khẩu.
Khi bắt tay vào sản xuất thì đối tác phụ trách thương mại sẽ mang bộ quy tắc liên quan đến chất lượng.
Quy cách bệnh dịch hoa đưa cho nông dân.
Nông dân thì có trách nhiệm ứng dụng các phương thức canh tác để đưa ra loài hoa đáp ứng đúng với yêu cầu từ bộ quy tắc.
Làm đúng quy tắc có nghĩa là cánh cửa xuất khẩu đã mở ra đến 90% ngay khi hoa chưa rời Việt Nam.
Tăng sức hấp dẫn đối với vốn đầu tư nước ngoài là bài viết trên báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay.
Năm qua, cả nước đã đạt kết quả khả quan trong hoạt động thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Đặc biệt là Hà Nội nổi lên dẫn đầu cả nước về vốn đầu tư đăng ký mới.
Đây là cơ sở quan trọng để Hà Nội tiếp tục khơi dậy tiềm năng, tăng sức hấp dẫn thu hút thêm vốn đầu tư nước ngoài.
Bước vào năm kế hoạch 2019 với tâm thế tự tin.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Hà Nội Mới.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay.
Thưa quý vị, sau chương trình ngày hôm nay thì mục điểm báo của chúng tôi xin tạm nghỉ để đón Tết Kỷ Hợi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ phát sóng mới lúc 6 giờ 55 phút ngày 11 tháng 2.
Tức ngày mùng 7 tháng Giêng.